Sau 5 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm vụ án buôn lậu, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma và tuyên bản án đối với các bị cáo trong vụ án này.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến năm 2014, Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma, Đặt Võ Mạnh Cường, Giám đốc công ty hàng hải quốc tế HNC.
Mua thuốc tân dược của một công ty Canada sản xuất để cung cấp cho các bệnh viện ở Việt Nam.
Trong đó có 9.300 hộp thuốc H Capita 300 mg Camlet để chữa bệnh ung thư.
Do không có hồ sơ kỹ thuật, tiêu chuẩn và phương pháp kiểm nghiệm thuốc để nộp cho Cục Quản lý Dược Bộ Y tế thẩm định.
Theo quy định, Hùng chỉ đạo nhân viên làm giả hồ sơ kỹ thuật thuốc để hợp thức hóa tiêu chuẩn và chất lượng thuốc.
Cũng như làm giả các chứng từ, thủ tục thanh toán để được Bộ Y tế cấp giấy phép nhập khẩu lô thuốc này.
Sau khi được Cục Quản lý Dược đồng ý, tháng 4 năm 2014, công ty VN Phạc Ma mở tờ khai hải quan nhập khẩu 9.300 hộp thuốc H Capital 500 mg.
Trị giá hơn 250.000 đô la Mỹ, khoảng hơn 5,3 tỷ đồng.
Nghi ngờ nguồn gốc thuốc, Cục Quản lý Dược thanh tra công ty VN Phạc Ma kiểm tra lô hàng.
Kết quả mẫu giám định của Bộ Y tế cho thấy lô thuốc nhập khẩu này chứa 97% hoạt chất.
Capecitabine là thuốc không rõ nguồn gốc, kém chất lượng, không được sử dụng làm thuốc chữa bệnh cho người.
Ngay sau đó, Bộ Y tế yêu cầu Nguyễn Minh Hùng và Võ Mạnh Cường giải trình, đồng thời niêm phong không cho bán ra thị trường.
Ngày 25 tháng 11 năm 2015, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố vụ án.
Sau quá trình xét xử và nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Hùng mức án 12 năm tù.
Và bị cáo Võ Mạnh Cường cũng 12 năm tù cùng về tội buôn lậu, buộc Cường nộp lại số tiền hơn 800 triệu đồng tiền thu lợi bất chính.
Các bị cáo khác là cựu lãnh đạo VN Phạc Ma bị tuyên phạt từ 4 đến 5 năm tù.